Thưa quý vị, tiếp tục đẩy mạnh chuyển đổi số ngành ngân hàng để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân, doanh nghiệp, đơn vị hành chính, sự nghiệp tiếp cận thuận lợi nhất, tốt nhất với tất cả các dịch vụ ngân hàng, góp phần tiết giảm chi phí về thời gian, vật chất, chi phí tuân thủ, góp phần đắc lực, hiệu quả kiểm soát rủi ro, ngăn chặn và đẩy lùi tham nhũng, tiêu cực, phiền hà và sách nhiễu.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại ngày chuyển đổi số ngành ngân hàng năm 2024 vừa diễn ra sáng nay tại thủ đô Hà Nội. Cùng tham dự có Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng, đại diện lãnh đạo các bộ ngành cơ quan trung ương, địa phương, đại diện các ngân hàng thương mại, doanh nghiệp, tổ chức quốc tế, chuyên gia kinh tế trong và ngoài nước.
Chủ đề ngày chuyển đổi số ngân hàng năm nay là mở rộng kết nối và phát triển hệ sinh thái số.
Tiếp nối chủ đề ứng dụng dữ liệu dân cư trong hoạt động ngân hàng, động lực thúc đẩy chuyển đổi số của Ngày chuyển đổi số ngân hàng năm 2023.
Chủ đề này khẳng định sự quyết tâm của ngành ngân hàng trong việc tiếp tục triển khai hiệu quả các nhiệm vụ tại kế hoạch chuyển đổi số ngành ngân hàng đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Theo Ngân hàng Nhà nước, thời gian qua, ngành ngân hàng đã nỗ lực không ngừng và phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành liên quan trong công cuộc chuyển đổi số và đã đạt được nhiều thành quả trên các trụ cột quan trọng.
Chuyển đổi nhận thức.
Hoàn thiện thể chế.
Nâng cấp hạ tầng.
Ứng dụng khai thác dữ liệu.
Và phát triển các mô hình ngân hàng số.
Cùng với công tác bảo đảm an ninh, an toàn.
Thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước tiếp tục phối hợp với các bộ ngành liên quan triển khai thực hiện đồng bộ có hiệu quả các giải pháp tại đề án phát triển thanh toán không dùng tiền mặt giai đoạn 2021-2025, kế hoạch chuyển đổi số ngành ngân hàng.
Sau khi lắng nghe báo cáo về chuyển đổi số của ngành ngân hàng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ luôn xác định và rất kỳ vọng ngành ngân hàng sẽ là ngành đi đầu tiên phong trong thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia, phát triển kinh tế số, xã hội số, công dân số và ngành ngân hàng có cơ sở điều kiện nền tảng để phát huy vai trò này.
Thủ tướng đánh giá, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã nhận thức cao và chỉ đạo quyết liệt công tác chuyển đổi số nhằm chuyển đổi hầu hết các hoạt động quản lý nhà nước, dịch vụ tín dụng sang môi trường số, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội và phục vụ ngày càng tốt hơn cho người dân, doanh nghiệp.
Thời gian qua, công tác chuyển đổi số quốc gia ngành ngân hàng đã đạt được một số kết quả tích cực, nổi bật. Các dịch vụ không dùng tiền mặt đã được triển khai rộng khắp trên phạm vi cả nước với số lượng người dùng, giá trị thanh toán ngày càng tăng.

thời gian qua công tác chuyển đổi số quốc gia ngành ngân hàng đã đạt được một số kết quả tích cực nổi bật các dịch vụ không dùng tiền mặt đã đạt được một số kết quả tích cực nổi bật các dịch vụ không dùng tiền mặt đã đạt được một số kết quả tích cực nổi bật

Dùng cát biển cho các dự án giao thông. Cùng với đó, các bộ ngành khác đã và đang tiếp tục giải quyết.
Các công việc thuộc chức năng nhiệm vụ của mình để đẩy nhanh tiến độ thực hiện các công trình.
Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương sự nỗ lực cố gắng của các bộ ngành địa phương.
Biểu dương tinh thần trách nhiệm của các kỹ sư, công nhân, người lao động ngành giao thông.
Bày tỏ vui mừng việc Bí thư, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh đã tích cực vào cuộc, đôn đốc.
Trên các công trường, nhất là thời gian gần đây bắt đầu nắng nóng, thi công trong điều kiện khó khăn.
Để chung tay xây dựng hệ thống hạ tầng giao thông hiện đại, đồng bộ, góp phần thực hiện thắng lợi.
Nghị quyết Đại hội Đảng 13. Theo Thủ tướng, khối lượng công việc triển khai năm 2024 là rất lớn.
Thời gian còn lại chỉ còn 7 tháng. Đòi hỏi các bộ ngành địa phương cần tích cực quyết liệt hơn nữa.
Tập trung tháo gỡ các khó khăn vướng mắc, hiện vấn đề nổi lên hiện nay là công tác giải phóng mặt bằng.
Vì vậy, yêu cầu các địa phương xác định công tác giải phóng mặt bằng là nhiệm vụ trọng tâm.
Huy động cả hệ thống chính trị để giải quyết rứt điểm công tác giải phóng mặt bằng.
Đề nghị các địa phương cố gắng thực hiện xong trong quý 2 năm nay. Thủ tướng cũng đề nghị các bộ ngành.
Đi kiểm tra, đôn đốc, tháo gỡ khó khăn cho các dự án, cùng các địa phương đánh giá lại cái được.
Chưa được, khó khăn để tháo gỡ, lập tiến độ di rời bàn giao mặt bằng các công trình kỹ thuật ở các địa phương.
Bảo đảm kỹ mỹ thuật các dự án. Các địa phương cũng tích cực tìm hiểu tình hình để triển khai nhanh.
Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp vào cuộc tích cực, các dự án trước đây thuộc tập đoàn.
Tổng công ty nhà nước phụ trách làm với tốc độ chậm thì nay được triển khai nhanh như các dự án nhà ga.
Cảng hàng không. Thủ tướng mong muốn các công trình phải được đẩy nhanh tiến độ nhưng phải bảo đảm chất.
Lượng, yêu cầu kỹ mỹ thuật, cho rằng vấn đề hiện nay là giải phóng mặt bằng, di rời hạ tầng kỹ thuật.
Nếu được thực hiện tốt thì sẽ tạo điều kiện thuận lợi hơn cho thi công, bảo đảm thậm chí vượt tiến độ.
Đề ra. Vấn đề khó khăn nữa là thiếu nguyên vật liệu, do đó phải tìm rõ nguyên nhân, đề ra các giải pháp.
Một vấn đề nữa là vốn cho thi công. Theo Thủ tướng, nếu thúc đẩy triển khai nhanh các công trình.
Trọng điểm thì sẽ thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công, tạo không gian phát triển mới, các khu đô thị.
Khu công nghiệp mới, tạo sinh kế cho người dân. Các tỉnh, thành phố đôn đốc các nhà thầu huy động.
Đầy đủ nhân vật lực để thi công, đồng thời kiểm soát chặt chẽ tiến độ, chất lượng và kịp thời.
Tháo gỡ các khó khăn vướng mắc, đáp ứng kế hoạch đề ra. Với các dự án chậm tiến độ, cần chỉ đạo.
Các nhà thầu bổ sung nhân vật lực để triển khai thi công bù tiến độ, để chung tay xây dựng hệ thống.
Hạ tầng giao thông hiện đại, đồng bộ, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng 13.
Các bộ ngành địa phương cố gắng đẩy mạnh cung cấp dịch vụ công trực tuyến đáp ứng mong mỏi của.
Người dân và doanh nghiệp. Đây là yêu cầu được Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang nêu ra tại cuộc họp.
Trực tuyến về cải cách thủ tục hành chính với ba bộ, 8 địa phương diễn ra vào sáng nay.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đánh giá công tác cải cách thủ tục hành chính đã có những bước.
Chuyển biến tích cực, thực chất, dù còn nhiều việc cần khắc phục. Phó Thủ tướng nhấn mạnh các bộ.
Ngành địa phương phải tập trung rà soát thủ tục hành chính nội bộ, thực hiện nghiêm việc công bố.
Công khai kịp thời, đầy đủ, chính xác các thủ tục hành chính theo quy định, cố gắng đẩy mạnh.
Cung cấp dịch vụ công trực tuyến, cùng với đó cắt giảm, đơn giản hóa thủ tục hành chính trên cơ.
Sở liên thông điện tử và tái sử dụng dữ liệu số hóa, bảo đảm an toàn an ninh hệ thống.
Phó Thủ tướng giao các bộ Quốc phòng, Ngoại giao, Thông tin và Truyền thông tập trung xây dựng.
Sửa đổi các văn bản quy phạm pháp luật để cắt giảm, đơn giản hóa các điều kiện kinh doanh.
Thủ tục hành chính, giấy tờ công dân liên quan đến dân cư và phân cấp giải quyết thủ tục hành.
Chính, bảo đảm hoàn thành thực thi các phương án thuộc thẩm quyền. Phó Thủ tướng đề nghị bốn.
Địa phương là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Ninh và Bình Dương sớm hoàn thiện tài liệu mô.
Hình mẫu về bộ phận một cửa, tổ chức triển khai thí điểm trong năm 2024 với mục tiêu tạo thuận lợi.
Nhất cho người dân doanh nghiệp tiếp cận và thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công.
Không phụ thuộc địa giới hành chính.
Thưa quý vị, còn trong chiều nay, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã chủ trì cuộc họp nhằm.
Tháo gỡ khó khăn vướng mắc với ba địa phương Hải Phòng, Quảng Ninh và Hải Dương.
Sau khi nghe ba địa phương Hải Phòng, Quảng Ninh, Hải Dương nêu những tồn tại bất cập trong.
Quá trình thực hiện các chủ trương, đặc biệt là các dự án đầu tư đang gặp vướng mắc trên địa bàn.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang biểu dương nỗ lực của các địa phương cũng như đề nghị các địa phương.
Tiếp tục triển khai các giải pháp phù hợp để giải quyết các vấn đề theo đúng quy định pháp luật.
Phó Thủ tướng lưu ý, hiện nay tỷ lệ giải ngân đầu tư công của ba địa phương thấp hơn bình quân.
Chung cả nước, do đó cần có sự nỗ lực hơn nữa. Các địa phương cần tích cực hơn trong việc thúc.
Đẩy giải quyết hạn chế, bất cập, coi đó là việc của mình, bên cạnh việc ưu tiên xử lý của các bộ.
Ngành thay vì chỉ trình văn bản lên chính phủ. Các bộ cũng cân nhắc, rà soát kỹ các tác động chính sách.
Khi dự kiến đưa vào luật vì có thể sẽ gây ra những tác động chưa lường hết.
Thưa quý vị, sáng nay, chủ trì cuộc họp trực tuyến với 63 địa phương để lấy ý kiến về việc nghị định.
Hướng dẫn luật đất đai liên quan đến giá đất, bồi thường, hỗ trợ tái định cư, Phó Thủ tướng Trần.
Hồng Hà nhấn mạnh, quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất là chính sách.
Quan trọng nhằm bảo đảm tính công bằng. Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà nhấn mạnh, người dân được tham gia.
Hưởng lợi trong quá trình phát triển, hài hòa lợi ích của các bên khi thực hiện dự án. Do vậy.
Quy định về giá đất phải bảo đảm nguyên tắc khách quan, minh bạch, điều hòa nguồn thu từ đất cho.
Nhà nước, người dân, doanh nghiệp, không để giá đất biến động nóng, cân đối chi phí đầu vào cho các.
Dự án đầu tư phát triển kinh tế xã hội. Nhấn mạnh việc triển khai xây dựng các nội dung nghị.
Định phải khẩn trương nhưng bảo đảm chất lượng. Phó Thủ tướng đề nghị các bộ.
Ngành địa phương, tổ chức hiệp hội tiếp tục tập trung góp ý, hoàn thiện dự thảo các nghị định.
Trong đó tập trung vào những nội dung được nhiều ý kiến quan tâm như phương pháp định giá đất.
Phương án bồi thường, hỗ trợ tái định cư. Các nội dung nghị định cần được tham chiếu.
Với quy định pháp luật, bảo đảm phù hợp, thống nhất chặt chẽ, xuyên suốt.
Thống nhất trên cơ sở lý luận và thực tiễn để hoàn thiện thể chế hóa phương pháp định giá đất.
Hướng dẫn thực hiện một cách nhất quán, công bằng trong triển khai các nội dung liên quan đến giải.
Phóng mặt bằng, tái định cư. Các tỉnh, thành phố cần chủ động triển khai, nghiên cứu kỹ và tiếp.
Tục góp ý, hoàn thiện dự thảo các nghị định, nhất là những vấn đề liên quan đến địa phương.
Tiếp thu đầy đủ, hoàn thiện nghị định để luật đất đai chính thức có hiệu lực vào ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Tin chúng tôi mới thực hiện. Thưa quý vị, trong các ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 5 năm 2024 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ.
Thứ 41, đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm.
Tra Trung ương chủ trì kỳ họp. Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội.
Dung sau. Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực, sau khi xem.
Kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm và kết quả kiểm điểm, đề nghị thi hành kỷ luật đối với ban.
Cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban cán sự Đảng.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo để Ủy ban Nhân dân thành phố và nhiều tổ chức cá nhân vi phạm nghiêm.
Trọng các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong quản lý sử dụng đất, tài chính, tài sản.
Đầu tư quy hoạch xây dựng ở các dự án do Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và ở các gói.
Thầu dự án do Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC thực hiện. Nhiều tổ chức Đảng, đảng viên bị xử lý.
Kỷ luật, nhiều cán bộ đảng viên bị xử lý hình sự. Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả rất nghiêm.
Trọng nguy cơ thất thoát lãng phí rất lớn tiền tài sản của nhà nước và nguồn lực xã hội, gây dư luận.
Xấu, ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền thành phố đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Trách nhiệm chính đối với những vi phạm khuyết điểm nêu trên thuộc về Ban Thường vụ Thành ủy.
Nhiệm kỳ 2010-2015, Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố các nhiệm kỳ 2011-2016, 2016-2021 và các đồng chí.
Lê Thanh Hải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, các đồng chí Lê Hoàng Quân, Nguyễn Thành Phong.
Nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố và một số tổ chức đảng, đảng viên khác.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm, căn cứ quy định của Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật, cảnh cáo Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Các nhiệm kỳ 2011-2016, 2016-2021, Đảng ủy các sở Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư.
Nhiệm kỳ 2015-2020, xây dựng.
tài nguyên và môi trường nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Khiển trách Đảng ủy các sở xây dựng, Tài nguyên và Môi trường nhiệm kỳ.
Và đồng chí Nguyễn Toàn Thắng, Thành ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường. Ủy ban Kiểm tra Trung
Ương đề nghị cấp có thẩm quyền xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệm kỳ 2010-2015 và các đồng chí Lê Thanh Hải, Lê Hoàng Quân, Nguyễn Thành Phong.

Lãnh đạo chỉ đạo khắc phục kịp thời các vi phạm khuyết điểm được chỉ ra.
Xem xét xử lý trách nhiệm các tổ chức cá nhân có vi phạm theo thẩm quyền.
Xem xét báo cáo đề nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên vi phạm tại các đảng bộ.
Bắc Giang, Bắc Ninh, Vĩnh Phúc, Gia Lai, Văn phòng Chính phủ, Cơ quan Văn phòng Quốc hội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Các đồng chí Mai Tiến Dũng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Dương Văn Thái, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang.
Phạm Thái Hà, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy cơ quan, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Trợ lý Chủ tịch Quốc hội, Hồ Văn Điểm, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai, Lê Tuấn Hồng.
Nguyên tỉnh ủy viên, Bí thư huyện ủy Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh và các đồng chí Nguyễn Văn Khước.
Tỉnh ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Chu Quốc Hải.
Nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường Hoàng Văn Nhiệm.
Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Vĩnh Phúc đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Trong phòng chống tham nhũng tiêu cực, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng.
Cơ quan đơn vị công tác đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với các đồng chí Chu Quốc Hải, Hoàng Văn Nhiệm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị cấp có thẩm quyền xem xét thi hành kỷ luật các đồng chí.
Mai Tiến Dũng, Dương Văn Thái, Phạm Thái Hà, Hồ Văn Điềm, Lê Tuấn Hồng, Nguyễn Văn Khước.
Xem xét kết quả giám sát Ban Thường vụ Đảng ủy Quân khu 3.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Đảng ủy Quân khu 3 tiếp tục phát huy ưu điểm.
Nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm, khắc phục kịp thời các khuyết điểm.
Hạn chế trong lãnh đạo chỉ đạo xây dựng và tổ chức thực hiện quy chế làm việc công tác cán bộ.
Trong quản lý sử dụng đất, tài chính, tài sản đầu tư.
Việc thực hiện nhiệm vụ cấp trên giao và việc kê khai tài sản thu nhập.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng.
Một trường hợp và xem xét kết luận một số nội dung quan trọng khác.
Thưa quý vị, Bộ Công an đang dự thảo nghị định quy định chi tiết một số điều của luật cư trú.
Thay thế Nghị định số 62 ngày 29 tháng 6 năm 2021 nhằm đáp ứng tình hình thực tiễn.
Góp phần quản lý và phát triển kinh tế xã hội, góp phần giữ gìn an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội của công tác đăng ký quản lý cư trú.
Dự thảo nghị định của Bộ Công an bảo đảm tính hợp hiến, hợp pháp.
Tính thống nhất đồng bộ trong hệ thống pháp luật, đáp ứng yêu cầu thực tiễn.
Cắt giảm đơn giản hóa nhiều thủ tục hành chính để tạo thuận lợi cho công dân.
Nội dung sửa đổi bổ sung tập trung vào các vấn đề như các loại giấy tờ công dân.
Cần chứng minh chỗ ở hợp pháp khi đăng ký thường trú tạm trú, giấy tờ tài liệu chứng minh quan hệ nhân thân.
Xác định rõ nơi thường trú của trẻ em mới sinh và trình tự thủ tục đăng ký thường trú cho trẻ em mới sinh.
Thưa quý vị.
Hôm.
Một tháng qua, do thời tiết hạn hán xâm nhập mặn kéo dài nên nhiều hộ gia đình trên địa bàn huyện Giang Thành.
Thành phố Hà Tiên rơi vào cảnh thiếu nước sinh hoạt.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Kiên Giang đã khẩn trương tổ chức cung cấp, hỗ trợ nước sinh hoạt cho bà con nhân dân nơi đây.
Những giọt nước đầy nghĩa tình đã phần nào san sẻ đến người dân vùng khó khăn.
Do tình hình hạn hán kéo dài, nước mặn xâm nhập nên gần 1.200 hộ dân thuộc các xã Phú Mỹ.
Huyện Giang Thành và phường Mỹ Đức, thành phố Hà Tiên đang thiếu nước ngọt và nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Kiên Giang phối hợp với công ty cấp thoát nước Kiên Giang.
Đã tổ chức hỗ trợ cấp trên 210 mét khối nước sinh hoạt cho người dân nơi đây.
Mà mấy chú giúp đỡ thì cảm ơn chú nhiều lắm.
Mà hoàn cảnh gia đình chú thấy rồi đó, nhà khổ lắm. Có nước được bao nhiêu là mừng dữ lắm rồi đó. Khỏe.
Mừng có nước nấu ăn, người ta rồi nấu ăn uống nước gì cũng khỏe, mừng lắm chú ơi.
Không có nước thì nó khổ lắm chú.
Xe chuyên dụng chở nước sẽ vận chuyển đến các điểm cấp nước tập trung để người dân thuận tiện lấy nước về sinh hoạt.
Riêng những địa bàn có nhiều hộ hoàn cảnh khó khăn sẽ được lực lượng vũ trang hỗ trợ mang nước đến tận nhà.
Hỗ trợ nước cho bà con ở đây thì tôi cũng rất rất mừng, rất cảm ơn mấy chú bộ đội dữ lắm, nhiều lắm.
Ở đây thì mình cũng cần thiết nước.
Nước sinh hoạt này nó thiếu hụt mà thường vậy đó.
Không riêng tôi mà tất cả dân ở đây họ rất phấn khởi nhờ có sự giúp đỡ của anh em vậy là.
Nói chung là dân chúng rất mừng.
Rất cảm ơn mấy anh em đã có tấm lòng giúp đỡ mấy người dân ở vùng là khó khăn về nước nôi.
Nói chung là nó thiếu nguồn nước sinh hoạt.
Việc đến cấp và hỗ trợ nước sinh hoạt cho bà con nhân dân tại các địa phương thuộc huyện Giang Thành và thành.
Phố Hà Tiên là một trong những mặt công tác dân vận quan trọng của lực lượng vũ trang trong thời gian qua.
Đồng thời tạo thêm động lực, tinh thần để mỗi gia đình vững tâm vượt qua thời điểm khó khăn.
Cũng như tô đậm thêm tình đoàn kết, gắn bó quân dân tại địa phương.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 8 tháng 5, triển lãm tương tác tranh Panorama kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tại trụ sở báo Nhân dân tiếp tục thu hút nhiều khách tham quan.
Trong đó có các đoàn học sinh từ cấp học mầm non đến trung học cơ sở trên địa bàn quận Hoàn Kiếm đến tham quan trải nghiệm.
Lần đầu tiên được xem hình ảnh các chú bộ đội trong bức tranh tương tác Panorama chiến dịch Điện Biên Phủ.
Bao quanh mô hình 360 độ, đường kính 5,5 m và chiều cao hơn 3 m, các cháu học sinh mầm non thấy rất mới lạ.
Con đến đây thì con cảm thấy rất là vui.
Hôm nay con được xem tranh của các chú bộ đội. Con rất thích, con rất đẹp, con như các chú bộ đội.
Triển lãm tương tác tranh panorama là hoạt động điểm nhấn nằm trong đợt thông tin đặc biệt kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ của báo Nhân dân.
Đến với triển lãm, du khách và nhất là các em học sinh, sinh viên sẽ có những cảm nhận chân thực, thú vị để hiểu thêm về lịch sử đất nước và hướng tới những điều tốt đẹp trong tương lai.

Triển lãm này thì tôi thấy rất là ý nghĩa, rất là bổ ích đối với cả các con.
Qua cái cuộc triển lãm thì các con đã nhìn được những hình ảnh, đã được làm quen, đã được quan sát và thấy được những hình ảnh sống động của cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Và qua cái cuộc triển lãm này thì chúng tôi cũng đã giáo dục được các con cái tinh thần lòng tự hào yêu nước, rồi tự hào về dân tộc.
Qua đấy thì các con cũng biết ơn những chiến sĩ cách mạng đã chiến đấu để bảo vệ nền độc lập hòa bình, cho dành cho các con được cuộc sống ấm no, tự do, hạnh phúc ngày hôm nay ạ.
Triển lãm sẽ tiếp tục diễn ra đến ngày 12 tháng 5 và được báo Nhân dân mở cửa tự do cho công chúng vào tham quan.
Những người yêu thích công nghệ có thể trải nghiệm tương tác trực tiếp trên bức tranh bằng cách dùng điện thoại quét các mã QR để tìm hiểu chi tiết thông tin hoặc tải ứng dụng xem hình ảnh chuyển động bằng công nghệ thực tế tăng cường AR.
Có thể nói, việc ứng dụng công nghệ hiện đại trong triển lãm tương tác tranh panorama về chiến thắng Điện Biên Phủ là một nỗ lực đổi mới sáng tạo, đồng thời thể hiện trách nhiệm của tờ báo Đảng hàng đầu.
Hiệp hội ngành hàng trong top các ngành xuất khẩu chủ lực của Thành phố Hồ Chí Minh, trưng bày các nhóm hàng xuất khẩu chủ lực gồm thực phẩm, đồ uống, nông thủy sản, đồ gỗ, mỹ nghệ, dệt may da giày, túi xách, cao su, nhựa, điện tử, cơ khí, các ngành dịch vụ hỗ trợ khác.
Trong khuôn khổ hội chợ, khách hàng còn được trải nghiệm các hoạt động và nhiều chương trình ưu đãi hấp dẫn, các phiên kết nối giao thương B2B 11 với các doanh nghiệp quốc tế, các hệ thống siêu thị, nhập khẩu và bán lẻ, các sàn thương mại điện tử.
Đây cũng là cơ hội để doanh nghiệp học hỏi, cải tiến và đổi mới công nghệ, nâng cao năng lực cạnh tranh lâu dài. Hội chợ diễn ra từ ngày 8 đến 11 tháng 5 tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn.
Cơ quan chức năng tỉnh Hà Tĩnh vừa xác nhận đã bắt 5 cầu thủ câu lạc bộ Hà Tĩnh vì liên quan đến ma túy, trong đó hai cái tên đáng gây bất ngờ nhất là tiền vệ Đinh Thanh Trung, chủ nhân của bóng vàng Việt Nam 2017 và cầu thủ trẻ Nguyễn Ngọc Thắng.
Chiều 8 tháng 5, Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết ngày 4 tháng 5 đã tiến hành kiểm tra phòng 501, 502 tại khách sạn BM trên địa bàn.
Quá trình kiểm tra phát hiện có 10 đối tượng đang có hành vi tổ chức sử dụng trái.
Điều khiến người hâm mộ bóng đá bất ngờ bởi trong số những đối tượng bị nhà chức trách điều tra là những cầu thủ có biên chế tại câu lạc bộ bóng đá Hà Tĩnh, gồm cầu thủ tiền vệ Đinh Thanh Trung, quả bóng vàng 2017, từng vô địch V-League cùng năm với Quảng Nam.
Nguyễn Ngọc Thắng, trung vệ trẻ tiềm năng của U23 Việt Nam, vừa tham dự vòng chung kết U23 châu Á tại Qatar.
Tiền vệ Nguyễn Trung Học là tiền vệ trụ cột có chuyên môn tốt, gắn bó với Hà Tĩnh từ nhiều năm nay, thường xuyên đá chính.
Một số trận mang băng đội trưởng, thủ môn Dương Quang Tuấn, hậu vệ Nguyễn Văn Trường.
Việc các cầu thủ Hà Tĩnh bị bắt vì liên quan đến ma túy đã dấy lên hồi chuông cảnh tỉnh cho công tác quản lý và đào tạo của các đội bóng khi tệ nạn luôn rình rập bên ngoài sân cỏ.
Thưa quý vị, vào lúc 14 giờ 9 phút theo giờ địa phương, tức 13 giờ 9 phút theo giờ Việt Nam, ngày 8 tháng 5 năm 2024, tại kỳ họp thứ 10 diễn ra ở thành phố Ulaanbaatar của Mông Cổ, những bản đúc nổi.
Trên 9 đỉnh đồng ở Hoàng cung Huế của Việt Nam đã chính thức được ghi danh vào danh mục di sản tư liệu khu vực châu Á Thái Bình Dương của UNESCO.
Tính đến thời điểm hiện tại, Cửu đỉnh Hoàng cung Huế là di sản tư liệu thứ tư của Huế được UNESCO ghi danh sau các di sản mộc bản Triều Nguyễn năm 2000.
Chín, Châu bản Triều Nguyễn năm 2014 và Thơ văn trên kiến trúc cung đình Huế năm.
2016.
Hội nghị toàn thể lần thứ 10 của Ủy ban.
Chương trình Ký ức Thế giới khu vực châu Á Thái Bình Dương của UNESCO diễn ra từ ngày 6 đến ngày 10 tháng 5 tại Mông Cổ.
Gồm 131 đại biểu đến từ 23 trên 46 quốc gia thành viên đại diện khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đoàn Việt Nam tham dự có đại diện của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Bộ Ngoại giao, Ủy ban Quốc gia UNESCO Việt Nam.
Ủy ban Quốc gia chương trình Ký ức Thế giới của Việt Nam và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại hội nghị, hồ sơ Cửu đỉnh Hoàng cung Huế của Việt Nam đã được nhất trí ghi danh với sự đồng thuận đánh giá cao của Ủy ban Chương trình Ký ức Thế giới và 23 trên 23 quốc gia khu vực.
Nâng tổng số di sản tư liệu của Việt Nam được UNESCO ghi danh lên đến 10 di sản, gồm 3 di sản tư liệu thế giới và 7 di sản tư liệu khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đây là những minh chứng cụ thể, vững chắc cho đề xuất của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và các bộ ngành được chính phủ thông qua.
Trình Quốc hội cho phép mở rộng phạm vi điều chỉnh của luật di sản văn hóa để bổ sung loại hình mới là di sản tư liệu, tạo hành lang pháp lý cho hoạt động quản lý, bảo vệ, phát huy giá trị di sản văn hóa của Việt Nam.